Liên quan đến công tác trao tiền hỗ trợ đến 7 triệu người dân ở tp hcm.
Ngay trong chiều tối 30 tháng 9, tổ chi hỗ trợ của phường 9 quận Phú Nhuận.
Bắt đầu cho những suất đầu tiên đến người dân.
Đợt ba này phường có 8.227 người nhận hỗ trợ, mỗi suất hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Đội chi của phường gồm 60 thành viên chia thành 25 tổ.
Sẽ tổ chức đi cả buổi tối để cố gắng chi xong trước 3 tháng 10.
Bà Nguyễn Thị Thanh Thảo, Bí thư Đảng ủy phường 9 cho biết.
Phần lớn người nhận hỗ trợ trong ngày đầu tiên là thành viên của các hộ gia đình khó khăn.
Có đông người và đã mất thu nhập do dịch bệnh.
Trong đó có hộ gồm 6 gia đình là anh em với khoảng 20 nhân khẩu.
Và có số người nhận hỗ trợ khoảng 15 người.
Phường 12, quận 3 cũng là một trong số những địa phương bắt đầu công tác chi trả rất sớm.
Ông Trần Hữu Tài, Chủ tịch UBND phường 12.
Quận 3 cho biết phường đã bắt đầu chi hỗ trợ ngay trong chiều 29 tháng 9.
Một đoàn hỗ trợ của phường gồm 3 thành viên mang theo.
Tại buổi live stream chương trình Dân hỏi thành phố trả lời tối 30 tháng 9.
Ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch UBND tp hcm cho biết.
Có khoảng 7 triệu người được nhận hỗ trợ gói 3, gấp 3,5 lần gói 2.
Với khối lượng lớn như vậy thì để đúng đối tượng không bỏ sót.
Không phân biệt thường trú, tạm trú, lưu trú.
Cần phải làm sao cho trọn vẹn.
Lần này làm rất kỹ, toàn bộ danh sách đã được rà soát kỹ.
Gạn lọc danh sách những người đã được hưởng lương.
Đồng thời các địa phương tiếp tục ra soát cụ thể ở từng khu phố.
Thành lập những nhóm đi giả soát.
Thành lập hội đồng xét duyệt của cơ sở các quận huyện, phường xã, thị trấn.
Khi các đơn vị này làm xong thì đã chuyển lên hệ thống quản lý an sinh.
Để tiến hành chi trả, ông Hoan nêu cụ thể.
Về việc chi trả qua app, ông Hoan cho biết.
Mục đích là để từng người dân thuộc diện này có thể trực tiếp điều chỉnh chính xác.
Tất cả thông tin của mình.
Tuy nhiên, còn rất nhiều khâu kỹ thuật mà nếu chúng ta không kiểm soát được.
Sẽ dẫn đến việc hệ thống danh sách bị thay đổi nhiều.
Do đó hiện nay việc cập nhật thông tin lên app do cán bộ trực tiếp làm.
Người dân không phải cài app.
Đến giờ này, 22 quận huyện đã kịp đưa danh sách lên hệ thống.
Một số phường hiện nay còn dở dang.
Nhưng duyệt được bao nhiêu thì đưa lên bấy nhiêu, ông Hoan chia sẻ.
Ông Lê Minh Tuấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố cho biết.
Người được hỗ trợ đợt 3 không chỉ có những người đăng ký.
Cư trú ở thành phố.
Hiện nay có khoảng 600.000 người cư trú ở các tỉnh thành khác.
Đang mắc kẹt tại tp hcm do ảnh hưởng của dịch.
Thành phố cũng sẽ hỗ trợ rất nhiều trường hợp khó khăn.
Thuộc diện lưu trú tạm thời này, ông Tấn cho biết thêm.
Mở đầu bản tin, hãy cùng Nga Vũ nhìn lại những hình ảnh mới nhất.
về ngày mở cửa của tp hcm.
Tuy nhiên, các bạn nhớ nhé.
Ra đường nếu không có lý do vẫn bị xử phạt như thường.
Tối 30 tháng 9, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan.
Đã tham dự chương trình live stream Dân hỏi thành phố trả lời.
Để giải đáp trực tiếp những thắc mắc của người dân.
Ngay trước thời điểm thành phố dự kiến mở cửa, bắt đầu cuộc sống bình thường mới.
Rất nhiều vấn đề nóng đã được đề cập và giải đáp trong một tiếng của chương trình.
Đặc biệt một số trường hợp cụ thể người dân phản ánh cũng đã được giải đáp.
Trả lời câu hỏi của người dân về việc lưu thông trong giai đoạn tới.
Ông Võ Văn Hoan cho biết từ ngày 1 tháng 10.
Người dân có thể đi lại bình thường ngay trong phạm vi thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân trong quá trình lưu thông cần chuẩn bị mã QR khai báo di chuyển.
Tại ứng dụng VNeID và lịch sử tiêm chủng vaccine hoặc là f.
Đã khỏi bệnh đủ điều kiện lưu thông.
Tuy nhiên, mặc dù thành phố không kiểm soát lưu thông bằng các chốt cố định.
Nhưng vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động, tuần tra đột xuất ngẫu nhiên trên đường.
Nếu khi kiểm tra người nào ra đường không có lý do chính đáng.
Thì vẫn bị xử lý theo quy định, ông Hoan nói.
Trao đổi về việc người lao động ở khu vực giáp ranh di chuyển lên thành phố.
Hồ Chí Minh làm việc và ngược lại như thế nào.
Ông Võ Văn Hoan cho biết những hoạt động sản xuất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có sự liên kết chặt chẽ với các địa phương giáp danh.
Để tạo điều kiện cho lao động từ các địa phương này đến tp hcm làm việc.
Bằng xe cá nhân và ngược lại.
Thành phố đã phối hợp với các địa phương thống nhất điều kiện cho lao động lưu thông.
Cụ thể, người lao động phải được tiêm vaccine, có đăng ký đi đường bằng mã QR.
Để xuất trình tại chốt.
Ngoài ra, thành phố cũng phối hợp với các địa phương.
Và doanh nghiệp tổ chức xe đưa rước công dân để đảm bảo an toàn.
Đối với các vấn đề người dân về quê, ông Võ Văn Hoan cho biết.
Thành phố đang kiến nghị trung ương cho những đối tượng trên được về quê.
Thành phố và các tỉnh thành liên quan sẽ phối hợp đưa người dân về.
Do đó, người dân cần bình tĩnh, không nên tự ý di chuyển về quê bằng phương tiện xe cá nhân.
Thời gian qua, thành phố đã tổ chức đưa gần 35 trường hợp về các tỉnh thành.
Bằng máy bay, tàu lửa.
Tiếp đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm gửi văn bản tới 5 tỉnh.
Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An và Tây Ninh.
Để lấy ý kiến dự thảo về phương án tổ chức giao thông.
Cho một số đối tượng giữa tp hcm và các tỉnh.
Vậy cuối cùng, những đối tượng nào được đi lại liên tỉnh?
Theo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 17 tháng 9, lãnh đạo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Tây Ninh.
Đã có buổi làm việc về liên kết vùng trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và phục hồi kinh tế giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Theo nội dung trao đổi thống nhất tại cuộc họp, Tp hcm đã xây dựng dự thảo.
Phương án tổ chức giao thông cho một số đối tượng có nhu cầu lưu thông thường xuyên.
Giữa thành phố và các tỉnh trong giai đoạn hiện nay.
Khi chưa kiểm soát hoàn toàn dịch bệnh covid mười chín.
Để hoàn thiện dự thảo, Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Sớm có ý kiến góp ý để tổng hợp hoàn thiện dự thảo phương án tổ chức giao thông.
Theo dự thảo, đối với hoạt động hàng hóa, xe chở hàng đến và đi ngang qua thành phố.
Phải có giấy nhận diện, có mã qr.
Đối với xe có lộ trình quá cảnh qua thành phố không được dừng đỗ.
Trong suốt quá trình qua địa bàn thành phố, trừ trường hợp bất khả kháng, xe hỏng, sự cố.
Lái xe có vấn đề sức khỏe, xe ô tô chở hàng, ô tô tải hoạt động.
Trong khu vực nội đô tp hcm tuân thủ theo các quy định về hạn chế.
Và cấp phép xe ô tô chở hàng, ô tô tải lưu thông trong khu vực nội đô thành phố.
Đối với các việc đưa đón công nhân, chuyên gia do các doanh nghiệp tổ chức đưa đón.
Từ các tỉnh thành đến trụ sở sản xuất đóng tại địa bàn tp hcm.
Và ngược lại phải đảm bảo các điều kiện người trên xe đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Đủ 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 có xác nhận của cơ quan y tế.
Có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính còn hiệu lực theo quy định ngành y tế.
Về phương án đi lại, các công ty doanh nghiệp xây dựng phương án đưa đón công nhân.
Chuyên gia cụ thể thông qua đơn vị đầu mối.
Ban quản lý khu chế xuất, khu công nghiệp, Ban quản lý khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Và các quận huyện, các hiệp hội đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động.
Gửi đến Sở Giao thông Vận tải thành phố để phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tỉnh thành.
Liên quan đến cấp giấy nhận diện có mã QR.
Ở chiều ngược lại, Sở Giao thông Vận tải các địa phương cấp giấy nhận diện cho các xe.
Đưa đón công nhân, chuyên gia từ tp hcm đến làm việc tại các tỉnh thành.
Sau khi thống nhất phương án với Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Hoạt động công vụ, các đối tượng là công chức, viên chức của các tổ chức chính trị xã hội.
Các sở ban ngành các tỉnh thành tham gia hoạt động công vụ trên địa bàn thành phố.
Và ngược lại, di chuyển bằng ô tô, người ngồi trên xe phải đáp ứng các điều kiện.
Đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ nhất đủ 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín có chứng nhận của cơ quan y tế.
Có giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín, có giấy tờ liên quan đến.
Tham gia hoạt động công vụ, thư mời, giấy giới thiệu của cơ quan đơn vị.
Người dân từ các tỉnh đến tp hcm để khám chữa bệnh.
Ngoại trừ trường hợp cấp cứu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn hiệu lực 72 giờ.
Và phải đảm bảo một trong các điều kiện.
Có giấy chuyển viện của các bệnh viện từ các tỉnh thành đến bệnh viện tại thành phố.
Hoặc giấy hẹn tái khám của các bệnh viện tại thành phố.
Xác nhận của chính quyền địa phương cấp phường xã.
Về cho phép đến thành phố khám chữa bệnh.
Giấy xác nhận có thể hiện.
Đầy đủ thông tin về người đi khám bệnh, người lái xe và phương tiện.
Đối với hoạt động đi đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Tại công văn 8272 BGT VTVT ngày 11 tháng 8.
Và công văn 8573 bgtvtvt ngày 18 tháng 8.
Về tiếp tục hỗ trợ đưa người có vé máy bay đi nước ngoài.
Đến cảng hàng không quốc tế để thực hiện chuyến bay.